Trong phiên họp sáng nay, thảo luận tại hội trường về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật giáo dục sửa đổi.
Đã có rất nhiều vấn đề được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Trong đó có nội dung chính sách đối với nhà giáo, hướng nghiệp cho học sinh, sinh viên, phân luồng giáo dục.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo các đại biểu, hiện nay chính sách dành cho nhà giáo chưa được đầy đủ.
Nhất là đối với những nhà giáo công tác ở các trường dân tộc nội trú, trường năng khiếu.
Trường dành cho người khuyết tật, trường giáo dưỡng hay nhà giáo thực hiện giáo dục hòa nhập. Nhà giáo thực hiện giáo dục hòa nhập được hưởng chế độ phụ cấp đối với các chính sách ưu đãi thì tôi đề nghị dự thảo luật cần quy định rõ là nhà giáo công tác tại các trường không phải chuyên biệt thực hiện giáo dục hòa nhập được hưởng chế độ phụ cấp và các chính sách ưu đãi. Bởi trên thực tế thì có những học sinh bị tự kỷ, tăng động, trầm cảm hoặc là khuyết tật thì được gửi đến học hòa nhập.
Trường không chuyên biệt, khi giáo viên ở các cái lớp học này có học sinh chuyên biệt phải kiêm nhiệm.
Xin đề nghị là bổ sung cái đối tượng nhà giáo công tác tại trường trung cấp dân tộc nội trú.
Trường Cao đẳng Dân tộc Nội trú, khoa Dân tộc Nội trú thuộc các trường trung cấp và cao đẳng.
Được hưởng chính sách như là nhà giáo công tác ở trường chuyên biệt.
Và ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn quy định tại khoản 1 điều.
Cho ý kiến đối với việc hướng nghiệp, phân luồng giáo dục cho học sinh, sinh viên thời gian qua.
Các đại biểu cho rằng công tác này chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Tôi đề nghị nghiên cứu bổ sung các quy định cụ thể về thời điểm tổ chức hướng nghiệp ở mỗi cấp.
Thời lượng và phương thức giảng dạy phù hợp, bảo đảm về điều kiện cơ sở vật chất, cơ chế.
Chính sách liên quan nhằm tạo sự chuyển biến về nhận thức, phát triển khả năng sáng tạo.
Kích thích đam mê nghề nghiệp để thu hút học sinh tham gia, giúp việc thực hiện phân luồng có hiệu quả.
Việc bổ sung thêm nguyên tắc, cơ chế liên thông ở các cấp học.
Trình độ đào tạo, ngành học, hình thức học để tạo cơ hội học tập cho mọi người là hết sức cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn là phải quy định đồng bộ chuyển đổi qua lại giữa giáo dục nghề nghiệp và giáo dục đại học.
Một cách phù hợp, tránh những hạn chế như trước đây hoặc thậm chí như hiện nay cũng đang bộc lộ những bất cập.
Ngày mai Quốc hội tiếp tục chương trình làm việc, thảo luận tại tổ về quyết toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Cũng như sẽ thảo luận tại hội trường về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật thi hành án hình sự.